Công an quận Lê Trân, Hải Phòng vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 1,6 kg ma túy các loại.
Trước đó, Công an quận Lê Trân bắt quả tang Nguyễn Quang Huy có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại khu vực phường Dư Hàng Kênh.
Tăng vật thu giữ 9 gram ma túy loại methamphetamine.
Tiến hành khám xét chỗ ở của Huy, lực lượng công an đã thu giữ thêm gần 20 gram ma túy loại methamphetamine.
Đấu tranh mở rộng vụ án khám xét chỗ ở của Đồng Văn Dũng tại quận Ngô Quyền.
Cơ quan công an đã thu giữ một bánh heroin và 1,2 kg ma túy tổng hợp.
Cũng liên quan đến hành vi mua bán ma túy, Công an huyện Sông Mã của tỉnh Sơn La cho biết đơn vị đã bắt giữ thành công hai đối tượng.
Có hành vi mua bán ma túy với số lượng lớn.
Tại khu vực xã Nàng Ngự, huyện Sông Mã, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Sộng A Dua và Hoàng Văn Hùng.
Tăng vật thu giữ tại chỗ là 5 bánh heroin, một xe máy cùng một số vật chứng liên quan.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ thêm 400 viên hồng phiến và trên 400 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới để bán kiếm lời.
Tám đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lãng, tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện và bắt giữ.
Vào khoảng 2 giờ ngày 6 tháng 4, kiểm tra quán karaoke Thiên Đường ở xã Tam Hồng có biểu hiện hoạt động quá giờ quy định.
Lực lượng công an đã phát hiện.
Trần Trung Anh dương tính với chất ma túy.
Qua đấu tranh xác định đối tượng Anh mua ma túy của Lê Ngọc Phi.
Tiếp tục kiểm tra nơi ở của nhân viên quán bar, lực lượng công an phát hiện 8 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 10 bình khí cười và một số ma túy tổng hợp dạng đá.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố 3 bị can gồm Tằng Xíu Phùng, Nìm Thùy Trang là chị dâu của Phùng.
Và Hỷ Sương Hướng là mẹ ruột của Phùng, cùng quê Đồng Nai để điều tra về hành vi làm nhục người khác trong vụ đánh ghen xảy ra trên đường Huỳnh Văn Lũy.
Trước đó vào chiều ngày 27 tháng 3, khi biết chồng đang đi cùng một cô gái, Phùng cùng mẹ và chị dâu cùng một số nam thanh niên đã chặn xe ô tô của chồng để đánh ghen và làm nhục cô gái đi đường.
Đi cùng. Nhận được thông tin, công an thành phố Thủ Dầu Một phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương đã vào cuộc điều tra.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp các loại tệ nạn xã hội.
Vào sáng ngày 7 tháng 4, Công an tỉnh Vĩnh Long đã triệt xóa một tụ điểm đánh bạc với hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền, tạm giữ trên 100 triệu đồng.
Tụ điểm đánh bạc bị bắt quả tang tại hộ của ông Đinh Ngọc Hà ở xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm.
Tại hiện trường, tổ công tác đã bắt quả tang nhóm 14 người đang đánh bài ăn thua bằng tiền.
Vụ việc đang được đội cảnh sát hình sự công an huyện Vũng Liêm tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã kịp thời giải cứu một bé trai bị mắc kẹt ở hố tum trên tầng 20 của một chung cư ở quận Hai Bà Trưng.
Thông tin ban đầu vào tối ngày 6 tháng 4, nhận tin báo có người gặp nguy hiểm trên tầng cao của tòa trung cư N3 Nguyễn Công Trứ.
Ngay lập tức công an quận Hai Bà Trưng đã nhanh chóng điều động phương tiện.
Cùng 14 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường để tổ chức cứu người.
Xác định nạn nhân là một học sinh khoảng 14 tuổi đang mắc kẹt ở hố tum tầng 20 của tòa trung cư.
Lực lượng chức năng sau đó đã chấn tĩnh, ổn định tinh thần cho cháu bé, đồng thời tiếp cận thả dây cứu nạn và giữ được nạn nhân, đưa vào nơi an toàn.
Được chọn là ngày toàn dân.
Hiến máu tình nguyện.
Sau 23 năm hoạt động hiến máu ở nước ta đã nhận được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo, sự tham gia có hiệu quả của nhiều cơ quan đơn vị.
Và trở thành hành động thường xuyên của hàng vạn người dân trên mọi miền Tổ quốc.
Và ngay từ đầu năm nay, các hoạt động hiến máu đang trở thành phong trào sôi nổi tại nhiều cơ quan, đơn vị, trường học.
Những ngày tháng 3, phong trào hiến máu được lan tỏa rộng rãi trong tuổi trẻ công an nhân dân.
Rất nhiều đơn vị máu được hiến.
Chỉ một hành động nhỏ nhưng ý nghĩa lớn.
Lao từ người hiến tặng sẽ giúp các bệnh nhân có thêm cơ hội được cứu sống.
Đồng thời, đây cũng là hoạt động phát huy tinh thần xung kích vì cộng đồng của lực lượng công an nhân dân.
Chúng tôi tham gia hiến máu nhân đạo với một cái mục đích ý nghĩa đơn giản.
Đó là mỗi giọt máu cho đi một cuộc đời ở lại đối với không chỉ người dân.
Đặc biệt là đối với cán bộ chiến sĩ khi mà xảy ra vấn đề về bị thương khi làm nhiệm vụ.
Chúng tôi cũng mong muốn không chỉ lực lượng công an nhân dân tham gia hiến máu nhân đạo.
Đến toàn dân với cái trữ lượng máu dự kiến thu được là tương đối lớn.
Cũng là một cái hoạt động thiết thực thể hiện cái vai trò xung kích tình nguyện của tuổi trẻ.
Góp vào cái hoạt động khám chữa bệnh cũng như là phục vụ cho cái nhu cầu hiến máu cứu người của bệnh viện.
98 cũng như là các bệnh viện khác.
Trong những năm qua, nhiều chiến dịch, sự kiện hiến máu lớn.
Tạo dấu ấn thúc đẩy mạnh mẽ phong trào hiến máu.
Của cả nước.
Đã được các địa phương hưởng ứng và tổ chức quy mô, chuyên nghiệp.
Bài bản vào các thời điểm khác nhau như.
Lễ hội Xuân Hồng, Hành trình đỏ, Chủ nhật đỏ, Ngày quốc tế người hiến máu.
Với hành trình hiến máu bền bỉ.
Nhiều thanh niên tình nguyện đã nỗ lực kêu gọi bạn bè, người thân tham gia hiến máu.
Lan tỏa các hình ảnh tạo chiến dịch truyền thông trên mạng xã hội.
Để ngày càng có nhiều người tham gia hiến máu hơn.
Từ những cái lần đầu tiên khi mà được tiếp cận với cả môi trường này.
với cả việc hiến máu tình nguyện thì em cảm thấy hiến máu tình nguyện
Nó mang cho mình rất là nhiều những lợi ích.
Thứ nhất là mình được kiểm tra sức khỏe.
Thứ hai là với từ bản thân mình sẽ trở thành một người cầu nối.
đến với những người xung quanh ngay cả gia đình của nhà mình
Thì cũng từ bản thân em thì cũng bố mẹ, những người thân trong gia đình.
Các cô các bác cũng đều biết đến môi trường này và đi hiến máu rồi ạ.
Theo thống kê, năm 2022, toàn quốc đã vận động và tiếp nhận được hơn 1,4 triệu đơn vị máu.
Tỷ lệ hiến máu tình nguyện đạt 99.
Tỷ lệ dân số hiến máu đạt gần 1,5.
Hiện nay, hoạt động hiến máu đã lan rộng tới toàn thể cộng đồng.
Từ công nhân lao động, cán bộ viên chức, cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Vì vậy mà thời gian gần đây, không còn tình trạng thiếu máu xảy ra vào dịp hè và dịp Tết như trước.
Chúng tôi luôn cố gắng để nâng cao chất lượng dịch vụ.
Để phục vụ tốt hơn cho người hiến máu tình nguyện hiện nay.
Và các cái ứng dụng trên nền tảng di động.
Một trong những ví dụ như vậy.
Với những ứng dụng này thì người hiến máu có thể trực tiếp đăng ký hiến máu trực tuyến.
Tìm hiểu các thông tin liên quan tới hiến máu, liên quan đến sức khỏe của bản thân.
Cũng như là các thông tin sức khỏe khác.
Và đồng thời cũng có thể biết được cái đường đi đơn vị máu của mình đã hiến hiện đang ở vị trí nào.
Và như vậy chúng tôi thấy rằng là người hiến máu rất là phấn khởi.
Và thuận tiện hơn khi đi hiến máu tình nguyện.
Bền bỉ đều đặn theo tháng năm, như những chú ong góp cho đời giọt mật ngọt ngào.
Những người hiến máu đã làm nên một nguồn máu dồi dào, đem lại sức sống cho biết bao người bệnh.
Hiến máu thường xuyên không chỉ tốt cho sức khỏe mà còn là cách mà mỗi người chung tay giúp đỡ.
Và bảo vệ sinh mệnh cho hàng triệu trái tim.
Thưa quý vị, công nghệ dù phát triển đến đâu thì nó vẫn là công cụ.
Vậy nên muốn xã hội tốt đẹp hơn thì người sử dụng công cụ đó phải có văn hóa.
Ý thức tích cực khi lan tỏa những thông tin với giá trị văn hóa tốt đẹp.
Một câu chuyện văn hóa ngày hôm nay sẽ bàn về nội dung dưới góc nhìn những livestream phản cảm.
Câu view của một số người coi nhẹ văn hóa, với phần trình bày của biên tập viên Thu Trang.
Xin chào quý vị và các bạn. Tôi đang có mặt tại trường quay S1 của truyền hình Công an Nhân dân.
Dân.
Thưa quý vị, chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh.
Và sim 4G. Tôi đã có thể live stream cho cả thế giới biết tôi là ai.
Đang làm gì và ở đâu mà không bị sự kiểm soát của bất kỳ ai.
Tuy nhiên, những nội dung mà tôi chia sẻ đúng, sai hay thật và giả thì chỉ có tôi mới biết.
Và mặt hạn chế của thông tin trên live stream trên mạng hiện nay.
Thậm chí là khoe thân. Thậm chí có những người còn tự nhận vua nhậu hay khoe cả thành tích xào ke.
Kèm theo đó là những phát ngôn bạt mạng để được chú ý.
Không hiểu từ bao giờ, thứ văn hóa háo danh sống ảo lại khiến không ít bạn trẻ.
Đang cố lặn ngụp trong hào quang ảo tưởng của thế giới ảo mang tên mạng xã hội.
Tôi nhận thấy là bây giờ trên nền tảng mạng xã hội.
Nhất là TikTok thì hầu như là những người trẻ xem, và người trẻ thì thường hay có xu hướng là thích xem những cái kiểu văng tục chửi bậy.
Hoặc là những kiểu nhảy nhảy phản cảm như thế.
Và như em thấy thì bình thường như kiểu em sử dụng các trang mạng xã hội ấy ạ, như kiểu TikTok hoặc là Facebook.
Thì em cũng thường xuyên bắt gặp những cái video có nội dung khá là phản cảm.
Hoặc là người ta nói chuyện chưa được chuẩn mực cho lắm.
Một ma trận.
Thông tin giải trí trên các ứng dụng trên YouTube, TikTok, Facebook.
Ngoài việc bất chấp live stream để câu view, câu like.
Có những chủ tài khoản vì muốn thu hút sự quan tâm của cư dân mạng.
Đã bất chấp sản xuất nội dung sai sự thật, gây nhiều bức xúc cho khán giả.
Có thể kể đến hành vi vi phạm của bị can Nguyễn Phương Hằng, 52 tuổi.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam Bình Dương và bốn đồng phạm trong thời gian gần đây là một điển hình.
Chúng ta đang ở.
Trong một cái giai đoạn hết sức đặc biệt.
Ở đó nó có một cái thế giới khác, một cái thế giới mà chúng ta hay gọi là thế giới ảo.
Được tạo ra bởi các cái trang mạng xã hội, các cái thông tin từ phía internet.
Và dường như là có rất nhiều người nghĩ rằng là trang mạng xã hội như vậy.
Những cái thế giới ảo như thế thì họ có quyền được thể hiện cái tôi của mình.
Hoặc là thậm chí họ tạo ra những cái điều kỳ quặc.
Những cái mà không phù hợp, những cái mà có thể là lệch chuẩn.
Những hành động có thể mang tính bộc phát hoặc chủ ý, hòng thu hút nhiều sự hiếu kỳ, tò mò để quảng bá bản thân.
Hay kiếm tiền bất chấp những nguyên tắc đạo đức cộng đồng từ những lượt like, share, follow.
Dù có thể mang tính cá nhân nhỏ lẻ, nhưng đang trở thành những mầm mống xói mòn đạo đức chung của xã hội.
Dẫn lối cho những điều xấu khác len lỏi vào trong cuộc sống khi phần lớn người xem là trẻ tuổi.
Tất nhiên chúng ta có thể đưa ra rất nhiều các quy định khác nhau, chuẩn mực khác nhau.
Nhưng mà mạng xã hội nói chung và TikTok nói riêng thì nó là một cái xã hội mà không có sự kiểm soát.
Của bất kỳ một cái chính phủ nào, bởi vì nó là một cái mạng toàn cầu.
Nó không phải là một cái nó không chịu cái sự chế tài một cách trực tiếp, dẫn đến là cho dù chúng ta có đưa ra rất nhiều các biện pháp khác nhau.
Thì chúng ta giống như cóc bỏ đĩa thôi, không bao giờ chúng ta thể làm được.
Vấn đề quan trọng nhất là cái nền tảng đó họ phải có trách nhiệm xã hội.
Đối với cái giới trẻ nói riêng và đối với cộng đồng nói chung.
Bởi vì là không thể chấp nhận được một cái nền tảng ở đó họ dung túng cho những hành vi thiếu văn hóa, thiếu chuẩn mực.
Tôi đang nói câu chuyện ở đây, cho dù chúng ta có đề ra nhiều biện pháp, nhiều chế tài.
Mà cái nền tảng đó, cái xã hội đó mà không được kiểm soát thì nó sẽ vẫn cứ diễn ra như bình thường.
Một phát ngôn được chú ý trên mạng xã hội không chỉ là một vài người hay vài trăm người biết tới.
Mà lan ra phạm vi toàn thế giới.
Chính ánh hào quang đó.
Đang khiến nhiều bạn trẻ choáng ngợp và chìm lấp dưới sự hám danh sốc nổi.
Vâng, ngay cả những nhà quản lý mạng xã hội cũng thừa nhận, cho dù có bộ lọc hay rào cản.
Nhưng khó có thể theo dõi và ngăn chặn được các phát ngôn, hình ảnh có nội dung xấu.
Ảnh hưởng tiêu cực tới giới trẻ.
Vậy nhưng nhiều người vẫn cứ cho rằng mạng xã hội là ảo.
Nên không cần quá quan tâm về các chuẩn mực khi ứng xử với nó.
Song thực tế thì đã chứng minh.
Dù ảo hay là thực, khi đã tham gia thì phải tuân thủ các quy định của pháp luật.
Những chuẩn mực và nguyên tắc nếu không muốn những sự việc tiêu cực xảy ra.
Ngày 6 tháng 4 năm 2023 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã có kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Phương Hằng và các đồng phạm về tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức.
Cá nhân theo điều 331 Bộ luật hình sự.
Trước đó, bị can Phương Hằng đã tổ chức nhiều buổi live stream.
Để xuyên tạc, vu khống, bôi nhọ danh dự và phẩm giá người khác bằng mạng xã hội.